Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn.
Mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm xuyên quốc gia.
Truy bắt đối tượng truy nã, kể cả đối tượng truy nã trốn ra nước ngoài.
Không để hình thành các băng nhóm tổ chức tội phạm lộng hành, hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về khai thác khoáng sản.
Nhất là hoạt động khai thác cát sỏi trái phép là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đối với các bộ ngành liên quan và chính quyền các địa phương thời gian tới.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo 138 các cấp và các cơ quan chức năng.
Cần nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Chú trọng triển khai các nghị quyết, chương trình, kế hoạch phối hợp.
Đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân trong phòng chống tội phạm.
Tập trung tuyên truyền nâng cao kiến thức pháp luật tại vùng sâu vùng xa.
Vùng biên giới hải đảo, vùng khó khăn, nơi trình độ người dân còn hạn chế.
Dễ bị lợi dụng phạm tội, nhất là tội phạm ma túy, mua bán người và tụ tập gây rối.
Bên cạnh đó, phát động sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Tích cực tham gia cảm hóa, giúp đỡ, tạo điều kiện việc làm cho người chấp hành.
Xong án phạt tù, tái hòa nhập cộng đồng, giải quyết kịp thời ngay từ cơ sở.
Các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, nơi nào để tội phạm hoạt động lộng hành trong thời gian dài thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân địa phương phải chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo.
Phối hợp chặt chẽ trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, bảo đảm nghiêm minh.
Không để lọt tội phạm, không làm oan người vô tội, kịp thời truy tố xét xử những vụ án lớn.
Được dư luận xã hội quan tâm, tăng cường xét xử lưu động để răn đe tội phạm.
Lợi dụng chương trình hợp tác giữa ngân hàng và bưu điện bằng thủ đoạn dùng chứng minh thư.
Nhân dân và giấy tờ giả để qua mặt các nhân viên bưu điện, rút mỗi lần hàng chục triệu đồng.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Trọng và Hà Thị Nga cùng quê ở Long An vừa bị công an quận 1 thành.
Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều ngày 16 tháng 3, nghi can Hà Thị Nga bị công an quận 1 tạm giữ khi dùng giấy chứng minh nhân dân giả.
Mang tên Nguyễn Thị Bé Đèo, sinh năm 1974, quê Vĩnh Long, đến Bưu điện tp Hồ Chí Minh rút 40 triệu tiền giải ngân.
Từ Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VPBank cho chị Đèo vay, nhưng bị nhân viên bưu điện phát hiện ra vụ việc khi đối chiếu giấy tờ của chị Đèo và giấy tờ giả của Nga.
Đồng phạm của Nga là Nguyễn Hữu Trọng đã bị bắt ngay sau đó.
Cả hai khai nhận được Tống Hoàng Khải quê Tiền Giang thuê dùng giấy tờ giả đến các bưu điện rút tiền giải ngân.
Mỗi lần từ 30 đến 40 triệu đồng.
Để nhận công từ 1 đến 2 triệu đồng, bằng thủ đoạn trên nhóm này lừa được hơn 100 vụ với số tiền lên đến nhiều tỷ đồng cho đến khi bị bắt.
Riêng nghi can Khải đã bỏ trốn.
Theo điều tra, em ruột của Khải là Tống Thị Hoàng Yến làm dịch vụ vay vốn ngân hàng VPBank khoảng 6 tháng nay.
Công an nhận định có người đã tuồn thông tin bảo mật của khách hàng cho Khải.
Sau đó Khải gọi điện cho người được giải ngân, lừa lấy mã số rút tiền rồi dán hình của các đối tượng được thuê lên chứng minh nhân dân giả.
Để đến biêu điện rút tiền.
Công an hiện đang mở rộng vụ việc, đồng thời cảnh báo thủ đoạn lừa đảo mới này đến các bưu điện, ngân hàng và toàn thể nhân dân.
Với hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân, Nguyễn Ngọc Thừa, 24 tuổi, trú ấp 8, xã Long Trị, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang tổ chức họp dân công khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính 1,5 triệu đồng.
Vào ngày 24 tháng 2, Nguyễn Ngọc Thừa mặc trang phục cảnh sát nhân dân với các hàm trung úy cùng bạn đến uống rượu tại một quán nhậu và dự tiệc sinh nhật một người bạn đã giới thiệu với mọi người là cán bộ công an.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tổ điều lệnh công an tỉnh Hậu Giang trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện và mời Thừa về công an làm việc.
Tại đây, Thừa khai nhận mục đích giả danh cán bộ công an là để lấy oai với mọi người.
Ngoài xử phạt hành chính, Công an thị xã Long Mỹ còn tịch thu bộ trang phục cảnh sát nhân dân thừa sử dụng và tiếp tục làm rõ nguồn gốc bộ trang phục này.
Thưa quý vị và các bạn, làm thế nào để người sau cai nghiện dứt bỏ hoàn toàn đến ma túy không chỉ phụ thuộc vào bản lĩnh của bản thân người sau cai mà phụ thuộc rất nhiều vào sự quan tâm, cảm hóa, giúp đỡ của toàn xã hội.
Sự sáng tạo trong công tác quản lý giúp đỡ người sau cai là khâu then chốt.
Để nhanh chóng đưa họ sớm hòa nhập với cộng đồng, sống có ích cho xã hội.
Phóng sự sau chúng tôi đề cập đến cách làm hay trong công tác quản lý cảm hóa người sau cai ở phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Không khí vui vẻ, gần gũi và hòa đồng là điều dễ dàng cảm nhận được khi tham gia buổi sinh hoạt định kỳ của câu lạc bộ Niềm tin ở phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây cũng không có khoảng cách nào giữa lực lượng chức năng, chính quyền với người sau cai.
Mọi người cùng ca hát và thoải mái bày tỏ những suy nghĩ, những tâm tư nguyện vọng của mình.
Phường đã thực hiện xây dựng phong trào mô hình là 8 trong 1 và hoạt động của câu lạc bộ niềm tin.
Thì qua hai cái mô hình này đã có những tiến bộ rõ rệt.
Mô hình 8 trong 1 thì chúng tôi phân công 8 tổ chức giúp đỡ kèm cặp một người vi phạm luật, một người sao cai hoặc sao cai.
Còn câu lạc bộ Niềm Tin thì định kỳ sinh hoạt.

nếu mà có những cái mà lỡ hoặc là chưa sử dụng trái phép chất ma túy thì cũng từ bỏ

Gia đình chị Đoàn Thị Trâm ở xã Nghĩa Mỹ, huyện Tư Nghĩa.
trường hợp anh tố quốc phong thành viên của câu lạc bộ niềm tin là một ví dụ
Tại Bệnh viện Phong và Gia Liễu Bắc Ninh hiện có 87 cụ sinh sống.
Các cụ đều ở tuổi ngoài 60 đến gần 100 tuổi.
Ở tuổi này, lẽ ra các cụ phải được nghỉ ngơi, vui hưởng tuổi già cùng với con cháu.
Thế nhưng các cụ lại phải sống mặc cảm với bệnh tật, thiếu thốn tình cảm.
Vì hầu hết các cụ đều không có gia đình.
Chị em thì đến thì cũng lại không có ngại, anh em cũng thế, đến từng cụ, từng cụ, từng phòng.
Thì cái đấy nó là vừa về vật chất thì cũng giúp cho bệnh nhân cải thiện được nhiều.
Về bữa ăn rồi thì về những cái sinh hoạt hàng ngày.
Thế mà về tinh thần thì họ cảm thấy họ được thân thiện.
Trong chuyến thăm lần này, Quỹ Hạnh phúc cho mọi người đã trao 87 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, trong đó có 600.000 tiền mặt và 400.000 hiện vật gồm mì chính, dầu ăn.
Những món quà ấy sẽ phần nào giúp các cụ trang trải thêm vào cuộc sống.

Mình vừa đi thăm trực tiếp thăm một cụ đặc biệt là mắt vừa mới bị tức là chỉ còn một mắt.
Thế và cũng trực tiếp hỏi cụ thì cụ bảo rằng con cháu là gần như là không có qua lại thăm hỏi.
Thì muốn là cái mong muốn của đoàn là ngoài cái việc là đến tặng quà cho các cụ.
Nhưng cũng có những cái sự động viên ấy. Với cả về già rồi thì cái tình cảm là quan trọng.
Cái mong muốn của tôi cũng như của quỹ là sẽ tổ chức được nhiều hơn những cái chương trình như thế này.
Chương trình đến với những người bệnh.

Cả đất nước Việt Nam này, cũng như là mong muốn cho là trại phong này nói riêng nữa.
Là có thêm nhiều những cái tổ chức cá nhân quan tâm đến trại phong của các cụ.
Để các cụ có một cuộc sống đầy đủ hơn, vui vẻ và hạnh phúc hơn.
Những gói quà, những lời ca, tiếng hát mà đoàn gửi tặng cho các cụ.
Chính là lời động viên giúp các cụ vượt qua khó khăn, mặc cảm.
Hạnh phúc thật đơn giản bởi nó được mang lại.
Từ những trái tim biết sẻ chia.

Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, vỉa hè lòng đường ken đặc ô tô xe máy.
Giao thông ùn tắc cũng chỉ vì những chiếc xe dừng đỗ làm thu hẹp lòng đường.
Chạy lòng vòng qua nhiều con phố, nhiều người không thể tìm được một điểm đỗ cho xe.
Có thể nói chưa bao giờ Hà Nội lại bí bách chỗ đỗ xe như hiện nay.
Cả chục năm nay, thủ đô luôn trong tình trạng thiếu điểm đỗ xe cho cả ô tô và xe máy.
Giờ đây cơn khát này còn lên tới đỉnh điểm khi lượng xe gia tăng quá lớn.
Trong khi điểm đỗ ngày càng hiếm hoi.
Thống kê từ phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho thấy.
Hiện cơ quan này đang quản lý hơn 630.000 xe ô tô, hơn 5,3 triệu xe máy.
Trung bình mỗi ngày có 1.300 xe máy đăng ký mới và khoảng 200 xe ô tô đăng ký mới.
Nếu cứ tiếp tục nở rộ về số lượng xe và dân cư như hiện nay.
Việc tìm được một chỗ để gửi xe đối với người dân dần dần sẽ trở thành bất khả thi.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa thông báo.
Về việc đẩy nhanh tiến độ xây dựng một số bãi xe ngầm trên địa bàn.
Cụ thể đối với bãi đỗ xe ngầm tại nhà thi đấu quần ngựa.
Thành phố yêu cầu quận Ba Đình nghiên cứu mở rộng phạm vi ranh giới đến sát công trình nhà thi đấu.
Để không làm ảnh hưởng đến công trình và nhà ga tàu điện ngầm.
Tuyến đường sắt đô thị số 5 và số 2.
Ngoài ra, dự án bãi xe ngầm tại công viên Thống Nhất, công viên Nhân Chính.
Và nhiều bãi đỗ xe khác cũng được xem xét một cách kỹ lưỡng.
Vừa đẩy nhanh tiến độ dự án, vừa không làm ảnh hưởng đến các công trình quan trọng đang thi công khác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 1 cũng đang phối hợp với các sở giao thông vận tải, du lịch.
Tổ chức phố hàng rong ở ba địa điểm tại ba tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Để nói không bị ảnh hưởng đến an toàn giao thông, UBND quận 1 sẽ tổ chức sẵn một số kho bãi.
Để người kinh doanh gửi bàn ghế vật dụng.
Đồng thời, quận 1 cũng khuyến khích người kinh doanh chế biến sẵn đồ ăn ở nhà.
Bán hàng cho khách mang đi.
Về phần mình, các ngành chức năng sẽ trang bị sẵn các quầy sạp.
Trang phục và tập huấn kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm cho người kinh doanh.
Đồng thời phân loại rác và có phương án xử lý tốt nhất để bảo vệ môi trường xung quanh.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu xử lý đối tượng.
Giải đinh trên quốc lộ 37 ở Sơn La.
Tham gia giao thông qua đây.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia có văn bản gửi Ban An toàn giao thông tỉnh Sơn La.
Để kiến nghị kiểm tra xử lý nghiêm việc giải xốp có gắn đinh trên quốc lộ 37 qua địa bàn tỉnh này.
Khiến nhiều phương tiện giao thông bị thủng lốp.
Trên một số phương tiện thông tin đại chúng phản ánh về hiện tượng giải đinh trên quốc lộ 37.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Sơn La khiến rất nhiều phương tiện lưu thông bị thủng lốp.
Do cán phải đinh trên mặt đường.
Đặc biệt, việc giải đinh diễn ra rất tinh vi.
Bằng cách gắn đinh vào nhiều mảnh xốp nhỏ rải trên mặt đường.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật an toàn giao thông vô cùng nghiêm trọng.
Gây nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ảnh hưởng đến tính mạng tài sản của người tham gia giao thông.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật của các đối tượng vi phạm.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng trên.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ban An toàn giao thông tỉnh Sơn La.
Chỉ đạo các cơ quan thành viên điều tra làm rõ hiện tượng trên.
Xử lý nghiêm đối với các đối tượng vi phạm.
Tiếp theo là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Bình Dương và Nha Trang.
Mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Sáng qua tại Bình Dương đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Khi chiếc xe tải mang biển kiểm soát 61.
K 7178 đang chở đầy phế liệu.
Lưu thông từ một con hẻm nhỏ ra đường Thuận Giao 25.
Thuộc khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Thì bất ngờ bị sụp xuống cống thoát nước, lật nghiêng bên phải.
Vào thời điểm này, nữ công nhân Lê Thị Mai Trang.
Đang dừng xe mua nước mía ngay góc đường.
Thì bị xe tải đè tử vong tại chỗ.
Còn tại Khánh Hòa, vào trưa qua.
Tại nút giao Mã Vòng, đường Xanh, thành phố Nha Trang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
khi người phụ nữ điều khiển xe máy bị kiểm soát bảy mươi chín z một mười nghìn bốn trăm bốn mươi bảy
Sau khi đổ xăng tại cây xăng Mã Vòng.
Di chuyển hướng về đường 23 tháng 10.
Thì bất ngờ bị xe ben của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dịch vụ Thương mại Xây dựng Khánh Vĩnh.
Chưa rõ danh tính tài xế đâm phải.
Hậu quả, người phụ nữ đi xe máy ngã xuống đường.
Bị chấn thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch và tử vong sau đó.
Sau vụ tai nạn, tài xế xe ben rời khỏi hiện trường.
Là một trong những tuyến đường.
Huyết mạch nối liền trung tâm huyện Tây Trà.
Đi Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi và ngược lại.
Nhưng qua những trận mưa lớn kéo dài.
Vào cuối năm 2016.
Đã gây ra tình trạng hư hỏng sụt lún nghiêm trọng.
Gây khó khăn rất lớn cho người và phương tiện.
Mặt đường lồi lõm.
Ta luy dương, ta luy âm sụt lún.
Những vết nứt kéo dài.
Đây là những gì còn lại.
Sau những trận mưa lớn trên tuyến đường huyết mạch.
Di Lăng, Trà Trung.
Đoạn qua địa bàn huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân qua lại đoạn đường này rất khó khăn.
Và đối mặt với hiểm nguy rình rập.
Tuyến đường Di Lăng Trà Trung.
Là tuyến đường do Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi quản lý.
Sau lũ, ngành giao thông đã cho khắc phục tạm thời.
Để người và phương tiện.
Nhưng vẫn không bảo đảm an toàn.
Mỗi ngày trên tuyến đường Di Lăng Trà Trung.
Có hàng trăm lượt xe ô tô, xe máy qua lại.
Và tình trạng đường xuống cấp.
Hư hỏng chưa được sửa chữa.
Đã và đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Cho người đi đường.
Nguy hiểm hơn là hiện nay.
Ở đoạn tuyến này đang xuất hiện thêm.
Các điểm sụt lún.
Đe dọa đến sự an toàn của người.
Và phương tiện qua lại.
bảy mươi bảy là số vụ tai nạn giao thông
Xảy ra trên toàn quốc trong 3 ngày.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 3.
2017, làm chết 67.